Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong ngày mai, khu vực Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Lượng mưa đạt mức mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to kèm rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ngoài ra khu vực vùng núi có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất đá.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Từ khoảng ngày 16 và ngày 17, mưa giảm nhanh.
Nhiệt độ trên khu vực có xuống tăng dần, xấp xỉ ngưỡng nắng nóng.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to kèm rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ngoài ra khu vực vùng núi có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất đá.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Sang ngày 16 và ngày 17, mưa giảm nhanh.
Chỉ còn xảy ra ở Điện Biên, Lai Châu.
Nhiệt độ tăng dần, có nơi nắng nóng nhẹ.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rào vài nơi trong ngày mai.
Nắng nóng tạm dịu đi.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn duy trì nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Có nơi trên 36 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa giảm hẳn.
Nhiệt độ tăng dần trên khu vực.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nắng nóng còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nhiệt độ phổ biến ở ngưỡng là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi trên 38 độ.
Chiều tối có mưa rông cục bộ ở phần phía bắc khu vực.
Tại Tây Nguyên, 3 ngày tới.
Gió mùa Tây Nam hoạt động cường độ trung bình.
Nên thời tiết phổ biến là ngày nắng nhiều.
Mưa rào và rông chủ yếu xuất hiện về chiều tối.
Nhưng lượng không lớn và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên duy trì ngày nắng nhiều.
Chiều tối có mưa rông với lượng không lớn và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ ổn định ở mức cao nhất là từ 31 đến 34 độ.